Thưa quý vị, mở rộng điều tra các sai phạm liên quan đến công ty cổ phần tiến bộ quốc tế gọi tắt là công ty AIC.
Vào ngày 19 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC.
Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, cụ thể như sau.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc.
Nguyễn Đăng Quân, giám đốc.
Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban.
Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học tp Hcm.
Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại tp hcm.
Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Tp hcm.
Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Liên quan đến đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Với tổng số tiền ước tính khoảng 10 tỷ đồng, Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ thêm hai đối tượng.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và bắt tạm giam 5 đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà ở của Nguyễn Thanh Bình và Trương Viết Việt.
Cơ quan công an phát hiện các tài liệu tăng vật liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá.
Đồng thời lực lượng công an cũng đang truy tìm vận động đầu thú các đối tượng đã lấy tài sản.
Từ đối tượng Bình và Việt để cá độ bóng đá.
Theo điều tra vào đầu tháng 2 năm 2023, Bình liên hệ với một đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch.
Để lấy tài khoản cá độ cung cấp cho các con bạc khác.
Các đối tượng đã tham gia cá độ hàng trăm trận với số tiền từ 5 đến 50 triệu đồng một trận.
Tổng số tiền cá độ ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Về vụ cướp ngân hàng ở Đà Nẵng, công an thành phố Đà Nẵng bước.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, thu thập nhiều manh mối để phục vụ điều tra.
Tại hiện trường, lực lượng điều tra của công an thành phố đã hoàn tất việc lấy chứng cứ.
Dấu vân tay của đối tượng. Cùng với đó phối hợp với công an các quận, huyện và các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt tổ chức các tổ truy bắt đối tượng gây án.
Như tin đã đưa, vào khoảng 11 giờ trưa nay, một đối tượng chưa rõ tên tuổi.
Mặc áo khoác có mũ trùm đầu, mặc quần jean màu xanh, đeo khẩu trang.
Đã tiến vào chi nhánh ngân hàng ở số 13 đường Đống Đa, phường Thạch Thang.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Sau đó đối tượng đã cầm roi điện và một vật giống súng để uy hiếp nhân viên và yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy được tiền, người này nhanh chóng lên xe gắn máy để bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Lỏi, chú tại huyện Cao Lộc.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 18 tháng 4, công an xã Hải Yến, huyện Cao Lộc cùng các đơn vị khác.
Làm nhiệm vụ bảo vệ thi công thực hiện dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn.
Tại địa bàn thôn Nà Tèn, xã Hải Yến.
Thì phát hiện Hoàng Thị Lỏi cầm can xăng hăm dọa cản trở việc thi công.
Khi lực lượng công an tiến hành áp sát không chế.
Thì bị Lọi bất ngờ dùng dao gây thương tích đối với thượng úy Nguyễn Thành Trung.
Và đại úy Vũ Hồng Quân.
Hơn một tuần nữa là đến chính hội lễ hội Giỗ Tổ Hùng Vương.
Dịp lễ năm nay thì trùng với kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nên người dân có thời gian nghỉ dài hơn.
Dự báo lượng người đổ về Phú Thọ sẽ đông.
Nên đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đền Hùng năm 2024.
Đã được tỉnh Phú Thọ hoàn tất.
Trong đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được lực lượng công an.
Lên phương án chi tiết, phân công lực lượng một cách khoa học.
Dỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2023 diễn ra từ hôm nay.
Ngày 20 đến ngày 29 tháng 4, tức mùng 1 đến mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Được tỉnh Phú Thọ tổ chức gắn với tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Với nhiều hoạt động phong phú, thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo của vùng đất tổ.
Bên cạnh nghi lễ truyền thống.
Phần hội năm nay có nhiều điểm mới, gắn kết chặt chẽ với du lịch.
Tạo thành các chuỗi hoạt động tuần văn hóa du lịch.
Thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo vùng đất tổ.
Đã chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan để xây dựng các phương án, những kế hoạch phân luồng giao thông và đồng thời trên cạnh đó thì chúng tôi cũng thành lập các cái tổ tự quản hoặc là những cái đội liên ngành để thường xuyên kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở và xử lý những cái vi phạm nếu có, xảy ra nếu có. Để chủ động trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Công an tỉnh Phú Thọ huy động gần 1.000 cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Tại các địa điểm diễn ra các hoạt động lễ hội.
Bên cạnh đó, ra soát lên danh sách các đối tượng hình sự ma túy.
Để chủ động có biện pháp phòng ngừa từ sớm, từ xa, ngay từ địa bàn cơ sở.
Bên cạnh lực lượng công khai, lực lượng hình sự ma túy sẽ bố trí hàng trăm trinh sát hóa trang.
Làm nhiệm vụ tại các đền trong khu di tích và các địa điểm vui chơi giải trí.
Nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ các hành vi vi phạm.
Với vai trò của lực lượng cảnh sát hình sự thì chúng tôi đã tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh.
Phối hợp với các lực lượng, cục nghiệp vụ, các đơn vị công an các địa phương.
Để tiến hành lên sách các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Đặc biệt là những đối tượng hoạt động lưu động, trộm cắp, móc túi.
Để chúng tôi có những biện pháp theo dõi quản lý.
Theo nhận định của ban tổ chức giỗ tổ, năm nay sẽ có khoảng 8 triệu lượt du khách.
Về đền Hùng trong những ngày giỗ tổ.
Để phòng ngừa không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tại các khu vực diễn ra giỗ tổ, phòng cảnh sát giao thông đã xây dựng kế hoạch.
Hướng dẫn phân luồng phương tiện nhằm hạn chế không để xảy ra ủn tắc.
Và tai nạn giao thông trong thời gian diễn ra lễ hội.
Chúng tôi xác định cái mục tiêu về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Và đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nhân dân về tham dự hành hương về đền Hùng.
Và dự các chương trình lễ hội diễn ra trên địa bàn của thành phố Việt Trì.
Trong tuần lễ văn hóa và đảm bảo các cái thành phần của ban tổ chức lễ hội.
Theo chương trình hoạt động thì di chuyển được thuận lợi, an toàn.
Theo đúng thời gian, địa điểm mà ban tổ chức đã quy định.
Đến thời điểm hiện tại, cùng với việc chỉnh trang đô thị.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông để phục vụ du khách hành hương về với đền Hùng.
Đã được tỉnh Phú Thọ chỉ đạo hoàn tất, sẵn sàng đón du khách trong và ngoài nước.
Về tham dự các hoạt động của lễ hội đền Hùng.
Toàn lực lượng công an tỉnh Phú Thọ quyết tâm triển khai hiệu quả các phương án, lực lượng.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự, an toàn cho giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2024.
Kính thưa quý vị, bên cạnh việc tập trung đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen.
Núp bóng công ty kinh doanh tài chính, tư vấn pháp luật, Công an tp Hcm đã chỉ đạo công an quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức khẩn trương tiếp nhận, giải quyết các tố giác, tin báo về tội phạm của người dân.
Đối với các hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn tạc sơn, chất bẩn vào nhà người dân.
Để gây sức ép buộc phải trả nợ do các đối tượng nhận dịch vụ đòi nợ thuê thực hiện.
Trước đó, qua tiếp nhận tin báo của chị Nguyễn Thị Song Thao, sinh năm 1971, cư trú phường 7.
Quận Tân Bình về việc bị tạt sơn vào nhà nhằm gây sức ép buộc phải trả nợ vay quá hạn.
Công an quận Tân Bình đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố khẩn trương truy xét, bắt.
Giữ các đối tượng Nguyễn Tấn Lợi, Vũ Văn Hùng, Trương Vĩnh Kim. Kết quả điều tra ban đầu xác định xuất.
Phát từ việc chị Nguyễn Thị Song Thao không trả nợ đúng hạn cho mình, Nguyễn Thị Kim Thảo đã thuê.
Đối tượng Nguyễn Tấn Lợi đòi khoản nợ vay nêu trên với hoa hồng là 10% trên tổng số tiền thu hồi được.
Nguyễn Tấn Lợi đã cùng bàn bạc với Trương Vĩnh Kim, Vũ Văn Hùng tạt sơn vào nhà chị Thao và bố chồng.
Của chị Thao để gây sức ép, buộc chị Thao phải thanh toán số tiền nợ còn lại. Căn cứ các tài liệu.
Chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đã ra lệnh tạm giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Tấn Lợi, Trương Vĩnh Kim và Vũ Văn Hùng để điều tra về hành.
Vi cưỡng đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục đấu tranh làm rõ vai trò mức độ liên quan của Nguyễn Thị Kim Thảo.
Để xử lý nghiêm theo quy định.
Lãnh đạo công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết, từ đầu năm 2023 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận.
Và xác minh 20 tin báo của người dân có dấu hiệu bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền.
Là trên 1 tỷ đồng. Thủ đoạn của chúng là thông báo mua hàng trúng thưởng, tìm việc làm qua mạng.
Nạn nhân mắc bẫy thường là phụ nữ nội trợ và người cao tuổi.
Vụ mới nhất xảy ra là trường hợp cụ ông 76 tuổi ngụ phường 1 thành phố Cao Lãnh vào cuối tháng 2 vừa qua.
Cụ ông có nhận cuộc gọi từ số điện thoại lạ giới thiệu là đại diện của một công ty có trụ sở tại tp hcm.
Cho biết, cụ ông may mắn trúng thưởng một TV trị giá 55 triệu đồng, nếu không nhận TV thì nhận tiền.
Đối tượng còn dẫn dụ ông mua thêm sản phẩm của công ty sẽ nhận thêm mã quay thưởng với lời hứa hẹn.
Càng mua nhiều mã trúng thưởng càng lớn.
Tin tưởng vào khoản lợi ích bất ngờ đó, chỉ trong tháng 3 và đầu tháng 4 này, cụ ông 76 tuổi đã mua hơn 10 đơn hàng.
Đa số là sản phẩm Hàn Quốc như sâm dạng viên, dạng nước và chuyển cho đối tượng hơn 65 triệu đồng.
Nhưng giá trị thực của các món hàng này chỉ khoảng 10 triệu đồng.
Còn các lời hứa về trúng thưởng cả tỷ đồng thì vẫn chưa thấy đâu.
May mắn cho ông là người nhà đã phát hiện vụ việc và đến cơ quan công an trình báo.
Thì trong vụ việc này thì nạn nhân đã trực tiếp chuyển cho các đối tượng lừa đảo với số tiền gần 65 triệu đồng. Công an thành phố Cao Lãnh của chúng tôi đến người dân là cái thứ nhất thì là không.
ông nguyễn quỳnh trung tâm thanh niên dân hoạt hội đồng của hồ chí minh
Chúng ta không quen biết và qua đó chúng ta không trao đổi bất cứ những vấn đề liên quan đến tài sản.
Về chuyển tiền hoặc là có liên quan đến tài khoản ở các ngân hàng.
Chúng ta phát hiện các đối tượng có cái hành vi, các cái thủ đoạn có dấu hiệu lừa đảo thì cũng nhanh chóng.
Báo ngay đến cho các lực lượng cơ quan có chức năng, lực lượng công an nơi gần nhất.
Ngày 20 tháng 4, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Cùng công ty đầu tư phát triển hạ tầng IDCO, đơn vị quản lý tuyến quốc lộ 1.
Đã tổ chức hút đinh do đinh tặc rải để đảm bảo an toàn cho người dân tham gia giao thông.
Các chiến sĩ dùng xe hút đinh dọc theo quốc lộ 1, đoạn từ cầu vượt tỉnh lộ 10.
Đến trạm thu phí An Sương, An Lạc, quận Bình Tân.
Rất nhiều mảnh kim loại sắc nhọn, đinh hình thoi do đinh tặc cắt.
Rải trên mặt đường đã được thu gom xử lý.
Trước đó, tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân liên tục xuất hiện nạn rải đinh.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông, đặc biệt là trong dịp lễ Tết khi lưu lượng phương tiện đông đúc.
Ngoài việc hút đinh, cảnh sát giao thông sẽ kiểm tra, nhắc nhở các tiệm sửa vá xe.
Không tiếp tay cho nạn đinh tặc.
Hành vi rải đinh, vật sắc nhọn trên đường nhằm chọc thủng vỏ ruột xe.
Để trục lợi cá nhân là hành vi nguy hiểm, coi thường pháp luật, không chỉ gây thiệt hại về tài sản.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông, ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí tính mạng người dân.
Để nắm rõ địa hình và chủ động trong hiệp động tác chiến giữa lực lượng chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp với lực lượng cơ sở, sáng nay ngày 20 tháng 4.
Công an tp Hcm đã tổ chức buổi diễn tập chữa cháy tại tòa nhà.
Tòa nhà Petro Việt Nam số 1 Lê Duẩn, quận 1, tp Hcm.
Đây là buổi diễn tập có quy mô cấp thành phố và có vai trò rất quan trọng.
Trong kiểm tra, đánh giá thiết bị, năng lực chữa cháy của cơ sở.
Tòa nhà này có tổng diện tích mặt bằng khoảng 1.600 m hai.
Chia làm hai khối, có 21 tầng lầu với tổng diện tích sử dụng hơn 29.000 m hai.
Lấy bối cảnh một chiếc xe máy để trong tầng hầm phát hỏa gây cháy lan sang nhiều xe khác.
Khói đen nhanh chóng bao trùm tầng hầm và phát tán lên các tầng trên.
Phát hiện cháy, lực lượng chữa cháy cơ sở đã nhanh chóng phát cảnh báo.
Song song với việc triển khai thiết bị và lực lượng chữa cháy cơ sở nỗ lực dập.
Cô lập đám cháy, thì lực lượng cứu hộ cũng đã hướng dẫn được khoảng 1.000 cán bộ nhân viên.
Và khách hàng bên trong thoát ra ngoài an toàn.
Khi phát hiện tại tòa nhà khối B có một số người đang mắc kẹt tại tầng 9.
Và trong thang máy giữa tầng trệt với tầng hầm có hai người bất tỉnh.
Tổ cứu hộ đã lập tức ứng cứu đưa những người gặp nạn ra ngoài.
Cùng lúc này, bên ngoài hai xe thang phun nước trên cao và một xe robot chữa cháy tự động phun nước.
phun nước áp suất lớn đã khống chế được đám cháy
Cách là hiệu quả nhất. Chúng tôi thì quá trình thực hiện cái chức năng quản lý nhà nước thì có cái kiểm tra, có hồ sơ, có các cái bản vẽ công năng, chức năng hoạt động của các cái tòa nhà như thế này.
Để chúng tôi tính toán đến cái phương án.
Tuy nhiên thì đây cũng là cái dịp để chúng tôi có cơ hội để tiếp cận sâu vào trong.
Đặc biệt là lực lượng trực tiếp làm công tác chữa cháy.
Mình tiếp cận nhanh, tiếp cận sớm thì mình xử lý ngay kịp thời.
Thì sẽ hạn chế đến mức mà thiệt hại thấp nhất khi cháy nổ xảy ra.
Buổi diễn tập quy mô lớn với hơn
mười thành viên tham gia trong đó có một trăm mười năm cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Thành phố và các khu vực, đồng thời huy động 21 xe chữa cháy chuyên dụng.
Buổi diễn tập diễn ra trong khoảng 30 phút nhưng đã cho thấy hiệu quả trong công tác chủ động.
Chữa cháy ngay từ đầu và sự phối hợp nhuần nhuyễn giữa hai đơn vị chữa cháy cơ sở và chuyên nghiệp.
Thông qua buổi diễn tập một lần nữa, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm khuyến nghị tới người đứng đầu các cơ sở thực hiện nghiêm các quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
Yêu cầu trang bị đầy đủ hệ thống phòng cháy chữa cháy và đội ngũ chữa cháy cơ sở.
Phải thường xuyên tập luyện để khi sự cố thực sự xảy ra sẽ làm chủ được thế trận.
Hiệu quả trong công tác chữa cháy và có thể tránh được thiệt hại lớn về người và tài sản.
Sau khi bị hàng trăm phụ huynh, giáo viên lẫn người cho thuê mặt bằng phản ánh có vấn đề chậm thanh toán.
Hoàn trả tiền, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã kiến nghị đình chỉ đối với những trung tâm của Apax Leaders.
Không đủ điều kiện quy định theo quy định cấp phép.
Apax Leaders đã ra văn bản thông tin với các cơ quan thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Về đề xuất đình chỉ 40 trên 41 trung tâm trên địa bàn.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, Apax Leaders có 41 trung tâm được cấp phép tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, ngày 15 tháng 2, khi Sở Thanh tra đột xuất 5 trung tâm.
Thì phát hiện chỉ còn một trung tâm tại đường Phan Xích Long, quận Phú Nhuận mở cửa.
Sau cuộc gặp giữa Apax Leaders và các phụ huynh vào ngày 9 tháng 4 vừa qua.
Sở đã nhận 1.717 người gửi đơn yêu cầu Abbas hoàn trả học phí còn dư.
Sở đã chuyển hồ sơ liên quan đến hoạt động của đơn vị này cho Công an Thành phố Hồ Chí Minh theo yêu cầu.
Và trong cuộc họp báo thường kỳ của thành phố, chiều ngày 13 tháng 4.
Sở cho biết 40 trong tổng số 41 trung tâm của Apax Leader có thể bị đình chỉ hoạt động.
Đối với cái việc thanh tra.
Cái trung tâm APEC Leader thì đến thời điểm này thì.
Ngày 15 tháng 2 2023 thì Sở đã tiến hành thanh tra đột xuất 5 trung tâm.
Tuy nhiên là cũng như theo báo cáo tôi đã trao đổi, tức là chỉ có một trung tâm đang hoạt động.
Nội dung trung tâm đang hoạt động thì cũng đã sở cũng đã kiến nghị, đã chuẩn bị.
Thứ nhất là sẽ có quyết định đình chỉ hoạt động đối với các trung tâm mà nó không đủ điều kiện.
Theo cái quy định của cái việc cấp phép.
Thì chúng tôi sẽ có trong.
Sắp tới cũng đang tham mưu tất cả các quyết định để đình chỉ các trung tâm này.
Sau động thái đề xuất đình chỉ 40 trên 41 trung tâm Apax Leader trên địa bàn thành phố.
Phía Apax có văn bản gửi tới cổ đông, nhà đầu tư và đối tác.
Đồng thời, ông Nguyễn Anh Tuấn, Tổng giám đốc hệ thống Apax Leader.
Cũng cho biết đã có văn bản phản hồi đến lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Về vấn đề mở cửa lại các trung tâm giảng dạy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Mong phụ huynh hiểu rõ là các trung tâm đó đang tạm thời ngừng hoạt động.
Chứ không phải đóng cửa hoàn toàn và không mở lại.
Và hiện tại Apax Leaders vẫn có 3 trung tâm đang hoạt động và các em vẫn học bình thường.
Trong thời gian tới, chúng tôi đã có kế hoạch mở lại toàn bộ trung tâm trên địa bàn cả nước.
Cũng theo ông Nguyễn Anh Tuấn, trong sáng ngày 17 tháng 4,
Phía Apax Leader đã có buổi gặp gỡ với Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung buổi gặp này nhằm mục đích APAC Leader trình bày về kế hoạch giải quyết những khó khăn nêu trên.
Chiều ngày 20 tháng 4 năm 2023, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã tổ chức hội nghị báo chí năm 2023.
Nhằm mục đích báo cáo công tác thông tin tuyên truyền về Cà Mau.
Trên các phương tiện truyền thông, báo chí trong năm 2022.
Hội nghị có sự tham gia của khoảng 160 đại biểu là lãnh đạo tỉnh Cà Mau.
Lãnh đạo các kênh truyền hình, báo in, báo điện tử có văn phòng đại diện.
Hoặc có phóng viên thường trú trên địa bàn tỉnh.
Trong năm vừa qua, 48 cơ quan báo đài đã đăng phát sóng gần 2.000 tin bài về vùng đất và con người Cà Mau.
Phản ánh những vấn đề trọng tâm, nhiệm vụ then chốt mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong tỉnh đang tập trung triển khai thực hiện.
Phản ánh gương người tốt việc tốt, công tác phòng chống thiên tai và dịch bệnh, chuyển đổi số.
Qua đó nhằm giới thiệu quảng bá toàn diện về Cà Mau với bạn bè, đối tác trong và ngoài nước.
Trong năm 2023, tỉnh Cà Mau mong rằng sẽ nhận được sự hỗ trợ nhiều hơn nữa của các cơ quan báo chí trong việc đưa tin tuyên truyền về tỉnh.
Điều tra các sai phạm liên quan đến công ty cổ phần tiến bộ quốc tế.
Công ty AIC, ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án.
Hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC, Trung tâm Công nghệ.
Và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị.
Cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đồng thời đã ra các quyết định và lệnh tố tụng đối với 9 đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng cụ thể.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Và Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Hai bị can đang bị truy nã trong hai vụ án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 7 đối tượng.
Dương Hoa Sô, nguyên giám đốc.
Nguyễn Đăng Quân, giám đốc.
Nguyễn Viết Thạch, nguyên trưởng ban.
Nguyễn Trần Long, nguyên chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp hcm.
Trần Đăng Tấn, nguyên trưởng đại diện văn phòng AIC tại tp hcm.
Nguyễn Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Kiểm toán và Dịch vụ Tin học Tp Hcm.
Trần Vinh Vũ, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Đầu tư và Quản lý Xây dựng Hồng Hà.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Tin từ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một tàu vận chuyển trái phép khoảng 480.000 lít dầu đeo trên vùng biển Tây Nam.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên khu vực biển Tây Nam.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu BV 9689 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra cho thấy trên tàu BV 96789 TS có 6 thuyền viên do ông Mai Tuấn Nhỏ.
Địa chỉ thường trú tại.

Thành phố Lạng Sơn vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thu Hà cho khách vay với hình thức là bốc bắt họ và thu lãi theo ngày.
Khi khách vay bát họ 10 triệu đồng, thực tế khách được cầm về là 8 triệu đồng.
Hà thu tiền lãi ngay thời điểm vay là 2 triệu đồng.
Trong vòng 50 ngày thì khách sẽ phải thanh toán hết tiền vay.
Với thủ đoạn trên, từ đầu năm 2017 đến nay, Nguyễn Thu Hà đã cho nhiều người vay tiền.
Với mức lãi suất từ 146% một năm đến 182,5% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi trên.
Kg lòng lợn đông lạnh không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm vừa bị tổ công tác.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp phát hiện khi đang trên đường đi tiêu thụ.
trong quá trình thực hiện điện thoại
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Cao Bằng phát hiện xe ô tô di chuyển hướng Hà Nội đi thành phố Cao Bằng.
Có chở 27 bao tải dứa chứa lòng lợn đông lạnh với tổng trọng lượng là 550 kg.
Số lòng lợn này đã xuất hiện tình trạng biến đổi màu sắc, chảy nước, bốc mùi hôi thối.
Không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã đưa phương tiện cùng toàn bộ tang vật về trụ sở phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh để tiếp tục xác minh làm rõ.